Tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo xin ý kiến về dự thảo thông tư quy định về cách xác định sản phẩm, hàng hóa là sản phẩm, hàng hóa của Việt Nam hoặc sản xuất tại Việt Nam.
Dự thảo thông tư được xây dựng phù hợp với các cam kết quốc tế và các quy định trong nước về xuất xứ hàng hóa, bảo đảm sự tương thích giữa hàng hóa lưu thông trong nước với hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu.
Thông tư mới không chỉ giúp cho các tổ chức cá nhân có căn cứ để thực hiện đúng yêu cầu của Nghị định 43 mà còn giúp loại bỏ các trường hợp vô tình hay cố tình vi phạm thông tin về nước xuất xứ.
Thông qua hội thảo đã có nhiều ý kiến góp ý từ các cơ quan, đơn vị và doanh nghiệp với các góc nhìn đa chiều về mức độ cần thiết phải ban hành thông tư, nội dung của thông tư và về các tác động có thể có đối với hoạt động sản xuất kinh doanh.